Tại buổi tiếp đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam Daniel Kritenbrink, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội bày tỏ mong muốn tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác giữa Hà Nội với các địa phương của Hoa Kỳ.
Đại sứ Daniel Kritenbrink khẳng định mối quan hệ với Việt Nam đóng vai trò trụ cột trong mối quan hệ giữa hai quốc gia.
Đại sứ bày tỏ mong muốn thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ toàn diện giữa Hoa Kỳ với Việt Nam nói chung, với Hà Nội nói riêng, nhất là trên các lĩnh vực như công nghệ, du lịch và đầu tư thương mại.